Viêm lết dạ dày là tổn thương gây viêm và lết trên niêm mạc dạ dày.
Những tổn thương này xảy ra khi lớp niêm mạc bảo vệ cuối cùng của dạ dày bị bào mòn.
Làm cho lớp mô bên dưới bị lộ ra.
Viêm lết dạ dày có thể gây tình trạng xuất huyết tiêu hóa nếu ổ lết lớn, chảy máu.
Nếu bệnh nhân không được phát hiện biến chứng xuất huyết tiêu hóa để điều trị kịp thời.
Thì người bệnh có thể tử vong do mất máu.
Viêm loét dạ dày gặp ở mọi lứa tuổi.
Đặc biệt là ở người già và chiếm 60% trong tổng số các trường hợp.
Có rất nhiều nguyên nhân gây viêm lết dạ dày.
Một số nguyên nhân chủ yếu đó là vi khuẩn HP.
Đây là vi khuẩn sau khi thâm nhập sẽ sinh sống và phát triển tại lớp nhầy niêm mạc dạ dày người.
Chúng tiết ra độc tố làm mất khả năng chống lại acid của niêm mạc.
Chúng là nguyên nhân chính gây ra bệnh viêm dạ dày mạn tính, tiến triển thành loét hoặc ung thư dạ dày.
Thường xuyên sử dụng các loại thuốc giảm đau và kháng viêm cũng là nguyên nhân gây viêm lết dạ dày.
Các loại thuốc giảm đau và kháng viêm khi sử dụng lâu có tác dụng ức chế các chất bảo vệ niêm mạc dạ dày.
Gây đau và viêm loét dạ dày.
Một nguyên nhân khác có thể gây viêm lết dạ dày đó là stress.
Căng thẳng, buồn phiền, tức giận, lo lắng, sợ hãi khiến mất cân bằng chức năng do dạ dày làm dịch vị dạ dày tăng tiết.
Lớp niêm mạc bảo vệ dạ dày bị tổn thương, gây viêm loét dạ dày.
Nguyên nhân thứ tư đó là ăn uống và sinh hoạt.
Việc ăn uống không đúng bữa, không điều độ, ăn quá no hoặc quá đói, uống quá nhiều rượu dẫn đến hoạt động co bóp của dạ dày bị ảnh hưởng.
Dịch vị dạ dày tăng tiết, lớp bảo vệ niêm mạc bị tổn thương, dần sẽ dẫn đến viêm dạ dày và gây loét dạ dày.
Ngoài ra còn có các nguyên nhân tự miễn do hóa chất.
Bên cạnh đó, triệu chứng của viêm lết dạ dày bao gồm đau bụng vùng thượng vị.
Đây là dấu hiệu chính của bệnh.
Cơn đau thường kéo dài hoặc âm ỉ, hoặc kéo dài từng cơn, đi kèm cảm giác bỏng rát.
Cơn đau xuất hiện vào lúc đói hoặc vào ban đêm, có thể kéo dài từ vài phút đến vài giờ.
Ngoài ra còn có các triệu chứng như ợ hơi, ợ chua, ợ rát, buồn nôn, cảm giác khó chịu ở dạ dày.
Mất ngủ, chập chờn, gián đoạn, chủ yếu là do nguyên nhân viêm loét dạ dày gây đau.
Rối loạn tiêu hóa như ỉa chảy, táo bón do việc tiêu hóa không ổn định.
Các biện pháp chẩn đoán viêm loét dạ dày.
Phương pháp đầu tiên là thủ thuật nội soi.
Việc nội soi dạ dày sẽ giúp bác sĩ quan sát một cách rõ ràng và chi tiết, đồng thời đánh giá mức độ bệnh.
Từ đó cũng tiên lượng khả năng điều trị vì có những ổ lết lớn, đơn giản có thể điều trị nội khoa.
Tuy nhiên, có những ổ loét xấu, xù xì, lồi lõm, xơ chai có thể là ung thư dạ dày để loét.
Khi đó, bác sĩ nội soi tiêu hóa sẽ sinh tiết bờ ổ loét để chẩn đoán ung thư dạ dày sớm.
Ngoài ra, xét nghiệm máu, phân cũng là một phương pháp.
Phương pháp này giúp đánh giá tình trạng thiếu máu, đặc biệt trong trường hợp viêm loét dạ dày có thể biến chứng xuất huyết tiêu hóa, nồng độ các enzyme niêm mạc dạ dày và tình trạng hồng cầu trong phân.
Các biện pháp điều trị viêm lết dạ dày.
Bệnh viêm lết dạ dày được phát hiện và điều trị sớm sẽ có tiến triển tốt.
Nếu để bệnh nặng, tiến triển thành mạng tính sẽ làm việc điều trị trở nên khó khăn và kéo dài.
Và điều trị triệt để bệnh viêm loét dạ dày cũng giúp cho tránh được biến chứng xuất huyết tiêu hóa và ung thư dạ dày.
Đều là những biến chứng nguy hiểm, có thể gây tử vong.
Khi xuất hiện các triệu chứng, người bệnh nên đi khám để có biện pháp điều trị đạt hiệu quả.
Điều trị bệnh viêm lết dạ dày bằng cách.
Dừng hoặc hạn chế các loại thuốc giảm đau và kháng viêm để ổn định lại các enzym trong hệ thống bảo vệ niêm mạc dạ dày.
Dùng thuốc bảo vệ niêm mạc, thuốc điều trị diệt vi khuẩn HP.
Ăn uống điều độ, đúng bữa, khoa học, hạn chế rượu bia, đồ ăn chua cay giúp cho dạ dày hoạt động khỏe mạnh, sẽ bảo vệ cho dạ dày tốt hơn.
Ngoài ra, việc thường xuyên tập thể dục, làm việc khoa học, tránh lo lắng, stress, làm điều hòa hoạt động niêm mạc, giúp cho việc điều trị tốt hơn.